Quý vị và các bạn trong chương trình Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV. Thưa quý vị và các bạn, tuy không phải bệnh cấp tính nhưng biến chứng rối loạn mỡ máu lại rất nguy hiểm và ảnh hưởng lớn tới sức khỏe của bệnh nhân. Do diễn biến âm thầm, nhiều người chủ quan không chú ý đến những biểu hiện lâm sàng của bệnh. Cùng theo dõi những tư vấn.
Từ chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, quý vị và các bạn sẽ hiểu rõ hơn về biểu hiện, cách phòng và điều trị khi bị rối loạn mỡ máu.
Bệnh rối loạn mỡ máu là tình trạng thể hiện nồng độ chất béo trong máu quá cao hay quá thấp.
Hầu hết những người có cholesterol máu cao đều không có dấu hiệu gì báo trước.
Và cách duy nhất để phát hiện ra bệnh là làm xét nghiệm máu.
Tuy nhiên, một số biểu hiện lâm sàng sau có thể giúp cảnh báo người bệnh cần gặp bác sĩ ngay.
Huyết áp không ổn định.
Chân đau, tê bì và lạnh.
Đau ngực, đột quỵ.
Hiện nay, tình trạng rối loạn mỡ máu ngày càng gia tăng ở mọi lứa tuổi.
Vì vậy, mọi người cần chú ý đi kiểm tra sàng lọc định kỳ để phát hiện và điều trị kịp thời.
Tránh các biến chứng nặng nề liên quan tới bệnh lý về tim mạch, đột quỵ.
Đầu tiên ạ, xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình.
Thưa bác sĩ ạ, có phải tất cả mọi người.
Khi mà bị rối loạn mỡ máu thì phải điều trị bằng thuốc không ạ?
Rối loạn mỡ máu, đặc biệt ở những cái người mà có các cái yếu tố nguy cơ tim mạch cao.
Ví dụ như là ở những người có tiền sử gia đình bị bệnh động mạch vành sớm.
Ví dụ như nam dưới 55 tuổi, nữ dưới 65 tuổi.
Hoặc là những người bị tăng huyết áp, bị đái tháo đường.
Hoặc những người hút thuốc lá.
Thì những cái trường hợp này thì bắt buộc phải sử dụng thuốc để điều trị.
Tuy nhiên không phải là tất cả mọi người bị rối loạn mỡ máu.
Đều phải điều trị thuốc hạ mỡ máu.
Những cái trường hợp mà cái mức độ rối loạn mỡ máu nó không nghiêm trọng.
Mà những người có yếu tố nguy cơ tim mạch thấp.
Thì những người này có thể áp dụng những cái chế độ ăn mà có lợi cho tim mạch.
Và tăng cường vận động là đủ.
Thưa bác sĩ ạ, khi mà mình điều trị rối loạn mỡ máu.
Mình dùng thuốc trong một thời gian dài ạ.
Thì có thể sẽ gây ra những cái tác dụng phụ như thế nào đối với bệnh nhân ạ?
Thuốc hạ mỡ máu thì cũng giống như tất cả các thuốc khác.
Đều có những cái tác dụng phụ khác nhau.
Có những thuốc mỡ máu thì cũng có cái tác dụng phụ rất là nguy hiểm.
Đó là cái hội chứng là tiêu cơ vân.
Cái này nó chỉ xảy ra ở khoảng vài phần nghìn thôi.
Bệnh nhân thôi, sử dụng thuốc thôi.
Tuy nhiên là nếu mà xảy ra thì thường là rất là nặng.
Bệnh nhân thường đau nhức cơ, tăng men gan rồi suy thận.
Bệnh nhân có thể là suy thận vô niệu và có thể dẫn đến tử vong.
Thế thì đây là cái tác dụng phụ là rất là nguy hiểm.
Với những cái tác dụng như thế thì bệnh nhân cũng cần phải tuân thủ.
Theo đúng các yêu cầu của các bác sĩ.
Trong cái quá trình điều trị đúng không ạ?
Vậy qua đây bác sĩ có thể cho biết những cái khuyến cáo cụ thể hơn.
Những cái lưu ý ở trong cái quá trình điều trị.
Đối với những người mà bị mắc rối loạn mỡ máu ạ?
Khi một người đã được xác định rối loạn mỡ máu.
Thì bác sĩ cần phải khai thác kỹ cái tiền sử của người bệnh.
Đặc biệt là các tiền sử về các cái bệnh tim mạch, về tiểu đường.
Rồi cái tiền sử gia đình bị cái bệnh mạch vành sớm.
Thì là bác sĩ phải khai thác kỹ.
Đồng thời bác sĩ phải đánh giá cái toàn trạng của bệnh nhân.
Xem có cần phải.
Sử dụng thuốc hay không.
Đánh giá cái nguy cơ tim mạch 10 năm của bệnh nhân như thế nào.
Ví dụ những người mà có nguy cơ tim mạch 10 năm là trên 10%.
Bắt buộc phải điều trị thuốc mỡ máu.
Hoặc là 7,5 đến 10% thì chúng ta cũng phải cân nhắc có sử dụng hay không.
Nếu mà dưới 7,5 thì chúng ta có thể yên tâm.
Chúng ta khuyến cáo bệnh nhân là áp dụng cái chế độ ăn thích hợp.
Mạnh khỏe cho tim mạch cũng như là tăng vận động là đủ.
Và khi sử dụng thuốc thì chúng ta phải khuyến cáo cho bệnh nhân.
Cái tác dụng phụ của thuốc.
Để bệnh nhân biết, đề phòng và phát hiện sớm.
Và đồng thời và bác sĩ cũng phải biết là.
Các cái rối loạn mỡ máu khác nhau thì sử dụng các loại thuốc khác nhau.
Để chúng ta sử dụng cho nó phù hợp.
Đặc biệt là khi mà chúng ta phối hợp các cái thuốc mỡ máu.
Để điều trị các rối loạn mỡ máu tổng hợp đấy.
Thì cần rất lưu ý đến cái tác dụng phụ nguy hiểm của thuốc.
Một lần nữa thì xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình.
Và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi ạ.
Thế giới ước tính, rối loạn mỡ máu có liên quan đến 48% trường hợp tai biến mạch máu não.
Ca thiếu máu cơ tim trên toàn thế giới.
Riêng tại Việt Nam.
Theo thống kê của Hội Phòng chống tai biến mạch máu não Việt Nam.
Có hơn 200.000 người Việt đột quỵ mỗi năm do rối loạn mỡ máu.
Người bệnh không nên chủ quan.
Phải đặc biệt lưu ý đến những biểu hiện lâm sàng của bệnh.
Tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Khoa nội tiết đái tháo đường.
Cung cấp những dịch vụ cao cấp trong việc tư vấn, khám, chẩn đoán.
Và điều trị các bệnh phổ biến và chuyên sâu về bệnh lý đái tháo đường.
Và các rối loạn nội tiết.
Tại đây, các bác sĩ thường xuyên cập nhật các nghiên cứu khoa học.
Các phác đồ hiện đại trong tư vấn chăm sóc sức khỏe.
Và điều trị các bệnh chuyên khoa nội tiết đái tháo đường.
Với hiệu quả và tính an toàn cao.
Đến đây, thời lượng dành cho chương trình Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.